Hiện nay, vùng áp thấp trên khu vực biên giới Việt Trung do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng áp thấp trong đêm qua, ngày 24 tháng 7, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ có mưa rào và dông, một số nơi có mưa vừa mưa to.
Dự báo trong chiều và đêm nay 25 tháng 7 ở Bắc Bộ và tỉnh Thanh Hóa sẽ có mưa vừa, có nơi mưa to, khu vực vùng núi và Trung du Bắc Bộ có mưa to.
Trọng tâm mưa to trong ngày 25, 26 tháng 7 tập trung ở các tỉnh Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu. Cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn cấp 1, riêng ở các tỉnh Cao Bằng, Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Lai Châu cấp 2.
Thời tiết khu vực Hà Nội chiều và đêm 25 tháng 7 có mưa, mưa rào, từ ngày 27 tháng 7 có mưa vừa, mưa to và rông.
Từ ngày 27 tháng 7, mưa lớn ở vùng núi và Trung du Bắc Bộ có xu hướng mở rộng xuống các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Thanh Hóa và có khả năng kéo dài đến đầu tháng 8.
Cảnh báo lũ từ ngày 25 đến 27 tháng 7 trên thượng lưu hệ thống sông Hồng, sông Thái Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên trên các sông như sau.
Trên thượng lưu sông Đà, sông Thao từ 2 đến 3 m, thượng lưu sông Thái Bình từ 1 đến 2 m, thượng lưu sông Lô từ 3 đến 5 m.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên sông Thao, sông Lô ở mức báo động 1, báo động 2, nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt tại các tỉnh như Lai Châu, Sơn La, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Bắc Cạn, Cao Bằng, cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai cấp 2.